Sau 18 ngày bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được đơn kháng cáo của ông Trần Văn Sĩ, cựu luật sư.
Theo đó, ông Trần Văn Sĩ cho rằng mình chỉ phản biện xã hội nên xin được giảm nhẹ hình phạt.
Trong khi đó, bà Hàn Ni không kháng cáo, xin chấp nhận bản án.
Ngày 18 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Trần Văn Sĩ.
Sinh năm 1957, quê Trà Vinh, trong vụ án liên quan vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam.
Đối với bà Đặng Thị Hàn Ni, 46 tuổi, luật sư nhà báo, đến nay tòa không nhận được kháng cáo.
Do quá hạn luật định mà bà Hàn Ni vẫn không kháng cáo nên xem như đã chấp nhận bản án 18 tháng tù.
Trước đó, ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trần Văn Sĩ, sinh năm 1957, quê Trà Vinh 2 năm tù.
Bị cáo Đặng Thị Hàn Ni, sinh năm 1977, quê Quảng Ngãi, 1 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nội dung vụ án thể hiện, ông Sĩ, bà Hàn Ni đã đưa những thông tin không đúng.
Thông tin thuộc bí mật cá nhân.
Gia đình của bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng.
Chồng bà Hằng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam.
Trong đó, bị cáo Hàn Ni thực hiện hành vi trong một buổi live stream.
Bị cáo Sĩ thực hiện trong nhiều buổi live stream liên tiếp.
Tình tiết được ghi nhận tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Mỗi bị cáo tự ghi hình, phát lên mạng xã hội.
Quá trình lượng hình, hội đồng xét xử cũng xem xét tính chất hành vi phạm tội của từng bị cáo.
Các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Trong đó, cả hai bị cáo đều được ghi nhận có thành tích xuất sắc trong công tác.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Sĩ ăn năn hối cải ngay từ đầu phiên xử.
Bị cáo Hàn Ni chưa thật sự ăn năn hối cải.
Nhưng vẫn cho hưởng tình tiết giảm nhẹ hình phạt là ăn năn hối cải, nhưng mức độ hạn chế.
Về trách nhiệm dân sự do những người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan không có yêu cầu bồi thường nên hội đồng xét xử không xem xét.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh nêu quan điểm các hành vi phạm tội của các bị cáo.
Còn là nguyên nhân thúc đẩy bà Hằng livestream liên tục.
Gây mất trật tự trị an trên mạng xã hội một thời gian dài.
Hội đồng xét xử cấp sơ thẩm cũng cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đang tiếp tục phối hợp với Phòng An ninh mạng.
và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và các đơn vị chức năng để điều tra.
Xác minh và thu thập thêm các tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Chủ các tài khoản Facebook tên Huỳnh Ngọc Thiên Hương, Đàm Ngọc Tuyên, Xóm Nhiều Chuyện, Giác Tịnh Nhân.
Maria Trần, Đinh Thu Hiền, Vô Thường, Đinh Lan.
Các tài khoản YouTube tên Kim Mao TV Hoàng Ngọc, Hot News, Happy Media, Biên Niên Sử, Lan Đinh.
Trước đó, dự kiến chiều ngày 11 tháng 3.
Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm sẽ xét xử phúc thẩm vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Tuy nhiên, do tất cả năm bị cáo và.
Luật sư bảo chữa đều vắng mặt nên tòa đã hoãn xét xử.
Trước đó, dù không kháng cáo bản án sơ thẩm, bà Phương Hằng vẫn được triệu tập đến tòa.
Tuy nhiên, bà Phương Hằng đã đi chấp hành bản án 3 năm tù tại một trại giam thuộc tỉnh Bình Dương.
Đồng thời có đơn xin xét xử vắng mặt tại phiên tòa phúc thẩm.
Phiên tòa phúc thẩm do thẩm phán Phan Đức Phương làm chủ tọa.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án này là bà Đặng Thị Hàn Ni cũng vắng mặt tại tòa.
Trong khi đó, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan khác là bà Đinh Thị Lan thì xuất hiện tại tòa từ khá sớm.
Bà này bật khóc khi được chủ tọa hỏi về việc có ý kiến gì về sự vắng mặt của các bị cáo khác.
Các bị cáo gồm Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Phương Hằng.
Lê Thị Thu Hà, nhân viên Công ty Cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Đều vắng mặt tại tòa phiên tòa phúc thẩm.
Trong đó, các bị cáo Nhi, Hà Tân và luật sư bảo chữa cho các bị cáo này đều có đơn xin hoãn phiên tòa.
Ông Huỳnh Uy Dũng, với tư cách tố tụng là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án này cũng vắng mặt tại tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hoãn phiên tòa do tất cả các bị cáo cũng như luật sư bào chữa cho các bị cáo vắng mặt.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử đồng ý với đề nghị của vị đại diện Viện Kiểm sát và quyết định hoãn phiên tòa lần này.
Tòa án Nhân dân tp hcm.
Đã tuyên phạt bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam 3 năm tù.
Ông Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, 2 năm 6 tháng tù.
Bà Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng.
Bà Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Ông Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Cùng nhận mức án 1 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau đó, ông Đặng Anh Quân, ông Huỳnh Công Tân, bà Nguyễn Thị Mai Nhi, bà Lê Thị Thu Hà kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan là bà Đinh Thị Lan, bà Đặng Thị Hàn Ni.
Dự kiến phiên tòa chỉ diễn ra trong một ngày.
Hội đồng xét xử phúc thẩm gồm chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Phan Đức Phương và các thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên, Lê Thị Tuyết Trinh.
Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bà Phương Hằng và 4 bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương, được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim, đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội do bà này quản lý.
Thực hiện nhiều buổi live stream phát ngôn trực tiếp trên mạng Internet có nội dung bịa đặt, sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng đến uy tín danh dự cá nhân.
Đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà.
Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên, Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Việt Hà trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác, tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng trong 11 buổi live stream, cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho bà Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi livestream ngày 24 tháng 12 năm 2021, ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín, danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội, kết nối các tài khoản mạng xã hội vào Internet, thông báo thời gian, chủ đề livestream, chuẩn bị nội dung, sân khấu để bà Hằng livestream và đăng tải các bài viết của bà Hằng lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm, với vai trò giúp sức cho bà Hằng. Bà Hàn Ni cũng có kháng cáo đối với bản án sơ thẩm.
Chiều ngày 1 tháng 3 vừa qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm tuyên phạt bà Đặng Thị Hàn Ni, 47 tuổi, là luật sư nhà báo 1 năm 6 tháng tù.
Ông Trần Văn Sĩ, 67 tuổi, là luật sư 2 năm tù, cũng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 3 tháng 9 năm 2021, bà Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook Nhà báo Hàn Ni để phát buổi livestream có tiêu đề.
Bà Hằng có quyền ngồi xổm trên pháp luật không?
Theo kết luận giám định, buổi livestream có những nội dung phát ngôn thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng.
Đối với ông Trần Văn Sĩ, có 8 buổi ghi hình từ ngày 15 tháng 8 đến 16 tháng 10 năm 2021 trên tài khoản Facebook và YouTube của mình.
Nói những nội dung không đúng sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín, danh dự cá nhân.
Đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng.
Gây ảnh hưởng đến công ty cổ phần Đại Nam và quỹ tử thiện Hằng Hữu.
Chiều 20 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất thủ tục tống đạt quyết định xét xử đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Được xác định là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án của hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Đồng thời, trong hai ngày 19 và 20 tháng 2, tòa án cũng đã tống đạt quyết định đưa vụ án ra xét xử cho hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Cũng theo một nguồn tin, bà Hằng đang chấp hành án 3 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân tại trại giam An Phước, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, trong phiên xét xử bà Hằng vào tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng đã triệu tập bà Hàn Ni đến tòa.
Với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Theo kế hoạch, ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngoài triệu tập bà Phương Hằng, tòa án còn triệu tập ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng, công ty cổ phần Đại Nam.
Quỹ tử thiện Hằng Hữu với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Ngô Ngọc Thắng, thư ký phiên tòa là bà Đặng Thị Mỹ Phượng.
Có 3 kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa gồm Nguyễn Quang Duyệt, Trần Quang Trung và Trương Thế Bằng.
Ông Trần Văn Sĩ và bà Đặng Thị Hàn Ni bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, theo khoản 2 điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trong vụ án này, bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, Công ty Cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu tỉnh Bình Dương được xác định là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Theo nội dung vụ án, trong thời gian từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm.
bà nguyễn phương hằng công ty cổ phần đại nam quỹ tử thiện hàng hữu tỉnh bình dương được xác định là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan
Phẩm, danh dự, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng. Ông Huỳnh Uy Dũng chồng bà Hằng và gây ảnh hưởng đến quỹ từ thiện Hằng Hữu, công ty cổ phần Đại Nam. Quá trình điều tra, nhà chức trách đã ghi lời khai ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng. Ông Dũng yêu cầu cơ quan điều tra xử lý đúng quy định của pháp luật đối với bị can Đặng Thị Hàn Ni, người đã đưa ra những nội dung bịa đặt sai sự thật, xâm phạm danh dự, uy tín, nhân phẩm của ông Dũng và bà Hằng. Còn bà Hằng yêu cầu cơ quan điều tra xử lý đúng quy định của pháp luật.
Đối với bà Đặng Thị Hàn Ni vì đã đưa ra những nội dung làm nhục, vu khống bà Hằng, ông Dũng, Công ty Cổ phần Đại Nam và Quỹ từ thiện Hằng Hữu. Kết quả điều tra, bà Đặng Thị Hàn Ni đã sử dụng tài khoản Facebook và tài khoản YouTube mang tên nhà báo Hàn Ni để phát buổi ghi hình tiêu đề "Bà Hằng có quyền ngồi xổm trên pháp luật không?" Bà Đặng Thị Hàn Ni đưa lên không gian mạng những

trong vụ án này bà nguyễn phương hằng công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam quỹ tử thiện hàng hữu tỉnh bình dương được xác định là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan
trong vụ án này bà nguyễn phương hằng công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty cổ phần đại nam công ty
Biên bản phiên tòa, tự bảo vệ, nhờ người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho mình. Trình bày ý kiến về.
Chứng cứ, tài liệu, đồ vật liên quan và yêu cầu người có thẩm quyền tiến hành tố tụng kiểm tra đánh giá. Kháng cáo bản án, quyết định của tòa án về.
Những vấn đề trực tiếp liên quan đến quyền lợi, nghĩa vụ của mình, khiếu nại quyết định, hành vi tố tụng của cơ quan, người có thẩm quyền tiến hành tố tụng.
Đồng thời, khoản 3 điều 65 Bộ luật Tố tụng hình sự cũng quy định người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan đến vụ án có nghĩa vụ có mặt theo giấy triệu tập của người có thẩm quyền tiến hành tố tụng, trình bày trung thực những tình tiết liên quan đến quyền và nghĩa vụ của mình và chấp hành quyết định, yêu cầu của cơ quan, người có thẩm quyền tiến hành tố tụng.
Theo luật sư Tuấn, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án hình sự có nghĩa vụ phải có mặt theo giấy triệu tập của tòa án để tham gia phiên tòa xét xử.
Trong trường hợp có lý do chính đáng, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án có thể làm đơn xin vắng mặt.
Việc tiến hành xét xử hay ra quyết định hoãn phiên tòa sẽ được hội đồng xét xử xem xét cân nhắc.
Tuy nhiên, để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình, trong trường hợp xin xét xử vắng mặt, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan nên có văn bản trình bày ý kiến của mình nộp cho tòa án.